chào tôi có những quy định cụ thể mà những quy định cụ thể gắn với công tác kiểm tra giám sát rất nhấn mạnh kiểm tra giám sát
hàng tháng hàng quý giờ sáu tháng mình có kiểm tra giám sát ra là cái ông này cái việc thực hiện nêu gương ra làm sao có ngồi xuống lắng nghe ý kiến cơ sở có nêu gương không
tiến qua nhiều năm nhiều thời kỳ đội ủ cán bộ kiểm tra của đảng cũng đã tiến hành việc kiểm tra giám sát tình hình cán bộ đảng viên nhất là cán bộ lãnh đạo
vì vấn đề này rút ra một vấn đề là cái công tác kiểm tra giám sát

nếu nêu gương mà chỉ vì nêu gương thôi thì không giải quyết được vấn đề gì cả

có thể là cái việc nêu gương sẽ được giải quyết được
Có thể là cái việc nêu gương sẽ được phát huy, nhưng mà cái việc này ta phải làm thường xuyên.
Làm thường xuyên mới duy trì những ngọn lửa bền ấy, những ngọn lửa trấu, không để thành ngọn lửa rơm.
Còn nếu chỉ phát động học tập không, nêu gương không trên hội trường ấy, thì nó là lửa rơm.
Để thành phong trào đi vào cuộc sống hay không thì nó phải là lửa trấu.
Thì cái này phải yêu cầu thế này.
Như tôi đã nói là phải cụ thể hóa gắn với trách nhiệm của anh.
Trách nhiệm anh tới đâu thì anh gương mẫu tới đó.
Thì trách nhiệm của ông nông dân tôi chỉ gương mẫu, tôi đi làm đúng giờ, tôi làm sớm hơn.
Nó tạo ra có lúa nó được mùa, củ khoai, củ ráy to hơn.
Nhưng mà trách nhiệm của tôi là ủy viên Bộ Chính trị nó khác, nó gắn những vấn đề quốc kế dân sinh của đất nước.
Nhân dân rất kỳ vọng vào quy định này, quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ cấp cao.
Thì phải như thế nào, quy chế như thế nào, định hình nó thế nào, rồi thì cái tổ chức chỉ đạo thực hiện như thế nào.
Chứ không phải đánh trống mũi dùi.
Chỉ có nêu ra rồi thì thôi.
Mà vấn đề này phải làm kiên quyết, bền bỉ, lâu dài, triệt để.
Cho nên, nói về sự nêu gương của người cán bộ, đảng viên trong lúc này.
Nhân dân luôn trông đợi ở những việc làm mắt thấy tai nghe.
Để câu nói mang hàm ý chê trách, nói vậy mà không phải vậy.
Sẽ dần bị quên đi, bị xóa đi trong bầu không khí dân chủ, thẳng thắn và trách nhiệm.
Tính thuyết phục của sự nêu gương là ở chỗ nói luôn đi đôi với làm.